Tại buổi giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội, ông Phạm Quý Tiên, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội khẳng định Hà Nội chưa đồng ý cho đơn vị tư vấn nước ngoài nào lập quy hoạch.
Hai bên bờ sông Hồng như thông tin một số cơ quan báo chí nêu gần đây.
Theo ông Phạm Quý Tiên, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo Sở Quy hoạch Kiến trúc là.
Đơn vị đầu mối chủ trì phối hợp với Viện Quy hoạch Xây dựng Hà Nội và các sở ngành.
Đơn vị liên quan tập hợp toàn bộ các tài liệu, thông tin liên quan.
Phục vụ cho công tác nghiên cứu, lập đồ án quy hoạch hai bên bờ sông Hồng.
Sau khi các nhà đầu tư, tư vấn trình bày ý tưởng thực hiện đồ án quy hoạch.
Thành phố sẽ tiến hành xem xét, lựa chọn những ý tưởng bảo đảm tính khả thi.
Bảo đảm các tiêu chí, yêu cầu đặt ra.
Báo cáo cơ quan có thẩm quyền thì mới cho phép triển khai nghiên cứu thực hiện đồ án.